Hơn 170 hộ dân ở xóm 9, 11 và 12 thuộc xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Gần chục năm nay sống trong cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Tuy nhiên, có một công trình thủy lợi được đầu tư hàng tỷ đồng hứa hẹn sẽ giải quyết được tình trạng thiếu nước cho người dân.
Nhưng lại không mang lại hiệu quả.
Phải mất 8 năm mới hoàn thành, nhưng khi hoàn thành rồi thì công trình vẫn chưa thể đi vào hoạt động, gây bức xúc cho người dân. Gia đình bà Chu Thị Kim ở xóm 12 xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An là một trong.
Xanh tốt vì thiếu nước. Xưa nay là của nguồn nước của gia đình là khan hiếm, là hút nước trực tiếp lên uống, lên ăn thì cái ô nhiễm của cái nguồn sông vực mẫu là cả cái súc vật cả cái là nó thải dưới mình phải đành phải uống phải ăn.
Nhà nào mà có tiền có mua nước máy lọc, còn nhà nào mà không có tiền thì là phải uống nước đáy trực tiếp như thế.
Còn đây là công trình thủy lợi được khởi công từ năm 2010, là bài toán để giải quyết tình trạng thiếu nước cho các hộ dân ở xóm 9, 11 và 12 xã Quỳnh Tân.
Với các hạng mục chính là một nhà trạm, hai máy bơm.
Đường ống sắt dẫn nước từ trạm bơm lên mương, 2 km kênh mương đi các xóm.
Tuy nhiên sau 8 năm thi công, đến tháng 6 năm 2018 mới hoàn thành, thay vì 2 năm như nhà thầu cam kết trước đó.
Dân đang mong muốn là được có nhu cầu nước.
Vùng trên này nó cung cấp rất là nhiều xã, nhiều xóm, xóm 10, xóm 13 và xóm 12 làng trong với những cái xóm ở lân cận đây.
Bề mặt nó cát này, nó khô cằn, thiếu nước.
Cái vùng ở trên nhà văn hóa với trạm bơm này đi lên là cái vùng này là nó luôn luôn thiếu nước.
Theo Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Tân, ban đầu công trình là dự án tự phát của các hộ dân xóm 12.
Tuy nhiên, đến năm 2012 thì nhà nước phê duyệt 100% vốn ngân sách và giao cho Ủy ban nhân dân xã làm chủ đầu tư với mức đầu tư 3,2 tỷ đồng.
Theo tìm hiểu của phóng viên, từ năm 2014, chủ đầu tư đã thanh toán 3,2 tỷ đồng cho nhà thầu, mặc dù công trình vẫn chưa hoàn thành.
Các cái hạng mục thì cơ bản là 2014 thì cơ bản hoàn thành, nhưng mà lại thiếu một cái máy.
Vì trong thiết kế là hai máy, chính vì vậy là một máy thì bên thi công không chịu lắp.
Cho nên là cái việc bàn giao đưa vào sử dụng nó chậm trễ mấy năm.
Và đến tháng 6 2018 thì khi đó là B thi công mới hoàn chỉnh được các cái hạng mục công trình.
Thời điểm hiện tại dù công trình đã hoàn thành nhưng người dân vẫn chưa được thụ hưởng gì từ dự án này.
Chủ đầu tư là Ủy ban nhân dân xã.
Nghiệm thu và đưa bàn giao cho xóm sử dụng.
Thì cái việc này là Đảng chính quyền đã giao cho chi bộ, giao cho cán bộ thôn.
Làm việc họp với dân để thống nhất những người hưởng lợi đóng góp vào để cái tiền điện để sử dụng.
Sau 8 năm, công trình thủy lợi vẫn chưa một lần bơm nước.
Còn người dân thì đã quen với nỗi mong mỏi chờ nước về.
Và không biết bao giờ thì nước mới về.